Biến thách thức thành cơ hội và hỗ trợ người khó khăn không vụ lợi. Tinh thần tốt đẹp này đang được người dân thành phố Binan của Philippines theo đuổi ngay từ những ngày đầu năm.
Là một trong nhiều nơi chịu ảnh hưởng từ hoạt động của núi lửa Taal, nhưng bằng sự sáng tạo, thành phố Binan đã khai thác tiềm năng từ chính sự cố này khi sản xuất gạch từ tro bụi núi lửa.
Thành phố Binan nằm cách núi lửa Taal khoảng 66 km. Trong nhiều tuần qua, những ngôi nhà và đường phố ở đây bị bao phủ bởi một lớp tro bụi dày đặc phun ra từ núi lửa Taal, tận dụng cơ sở tái chế, chuyên sản xuất gạch xây dựng từ nhựa của địa phương.
Thành phố này đã ứng dụng công nghệ tương tự để đóng gạch từ tro bụi núi lửa. Thị trưởng thành phố hy vọng việc làm này có thể hỗ trợ công tác tái thiết tại các thành phố bị ảnh hưởng do hoạt động của núi lửa Taal.
Vào những thời điểm khó khăn.
Chúng ta cần suy nghĩ sáng tạo. Chúng tôi biến thách thức thành cơ hội, nhưng không phải để vụ lợi cá nhân. Các thành phố láng giềng của chúng tôi đang thực sự gặp khó khăn và chúng tôi nên giúp đỡ họ.
Ông Dimaguila cho biết cơ sở của thành phố có thể xuất xưởng 5.000 viên gạch một ngày. Toàn bộ số tiền bán gạch sẽ được quyên góp cho những nơi bị ảnh hưởng trực tiếp do núi lửa.
Núi lửa Taal bắt đầu hoạt động từ ngày 12 tháng 1, phun lên trời một cột tro bụi cao hàng km. Thủ đô Manila gần như bị tê liệt, trong khi người dân xung quanh khu vực núi lửa đã phải sơ tán khẩn cấp sau khi có cảnh báo về nguy cơ xảy ra một đợt phun trào mạnh.